Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, cho đến 21 giờ ngày 6 tháng 9.
Bão Guchon đã đi vào vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 9 trong năm 2015.
Trong thời gian vừa qua, bão số 9 di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Vào hồi 19 h tối ngày 6 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách tỉnh Phúc Kiến Trung Quốc khoảng 370 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 19 h ngày bảy tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 24,8 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng bờ biển phía đông nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 8. Do ảnh.
Hưởng của hoàn lưu bão, trong đêm ngày 6 tháng 9 và sáng sớm ngày 7 tháng 9.
Vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Trong 12 giờ tới, vùng nguy hiểm, gió mạnh từ cấp 6 trở lên là phía Bắc.
Vĩ tuyến 20,0 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 117 độ Kinh Đông, cấp rủi ro thiên tai là cấp 3.
Dự báo trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đi vào đất liền tỉnh Phúc Kiến Trung Quốc và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày 8 tháng 9, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 26,5 độ Vĩ Bắc, 118,3 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên giờ.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén nên từ chiều tối và đêm ngày 6 tháng 9.
Các tỉnh Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông diện rộng.
Vùng núi có mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội, trong đêm ngày mùng 6 có khả năng mưa, mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh.